Tại Hà Giang, từ giữa tháng 6 đến nay, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại 5 hộ gia đình thuộc 5 thôn của huyện Vị Xuyên.
Với tổng số lợn chết và tiêu hủy hơn 70 con.
Hiện nay, tỉnh Hà Giang đang thực hiện đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch, quyết tâm khống chế dịch, không để dịch lan rộng.
Ngay khi dịch bệnh xảy ra, Chi cục Thú y tỉnh đã huy động lực lượng tại chỗ tiêu hủy toàn bộ đàn lợn bị bệnh.
Thành lập tổ kiểm dịch động vật tăng cường kiểm soát các hoạt động buôn bán, vận chuyển, giết mổ gia súc ra vào địa bàn có dịch.
Duy trì hoạt động 7 chốt kiểm dịch động vật tại các tuyến đường giáp ranh với các tỉnh, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Tiến hành phun hóa chất, rắc vôi bột tiêu độc khử trùng, tuyên truyền người dân vệ sinh chuồng trại chăn nuôi.
Thực hiện nghiêm quy định 5 trong phòng chống dịch bệnh.